Thưa quý vị, giá gạo xuất khẩu quay đầu giảm sau khi tăng kỷ lục.
Thanh long vào vụ rớt giá thê thảm, nhiên liệu bay có thể được giảm 30% thuế.
Nhiều ngân hàng giảm lãi suất huy động là những thông tin sẽ có trong 5 phút.
Nhịp sống kinh tế hôm nay, mở đầu là phần tin thị trường.
Sau khi tăng lên mức kỷ lục, vài ngày nay, giá gạo đã bắt đầu sụt giảm. Cách đây một tuần, hầu hết các doanh nghiệp xuất khẩu gạo trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long đều bán được giá rất cao. Tuy nhiên, mấy ngày gần đây, thị trường xuất khẩu gạo bị chậm lại.
Trung Quốc và Philippines tạm ngưng nhập khẩu gạo, so với tuần trước, giá giảm từ 7 đến 8%. Hiện nay, nhiều doanh nghiệp kinh doanh lúa gạo tại tỉnh Tiền Giang vẫn còn tồn kho lượng gạo vụ đông xuân khá lớn. Cùng với các loại chi phí khác, giá thức ăn chăn nuôi tăng cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến giá thịt lợn ngày càng đắt đỏ.
Theo các doanh nghiệp, ảnh hưởng của đại dịch Covid-19 khiến nguyên liệu đầu vào.
Cho ngành sản xuất chăn nuôi tăng ít nhất từ 5 đến 10%, đẩy giá thành thức ăn chăn nuôi lên cao.
Từ đầu năm đến nay, nhiều doanh nghiệp thức ăn chăn nuôi đã thông báo tăng giá trung bình.
Từ 100 đến 300 đồng một kg thức ăn chăn nuôi.
Hiện nay trên thị trường.
Lợn giống khan hiếm, các doanh nghiệp, hợp tác xã chăn nuôi lớn hầu như không bán ra ngoài.
Khiến giá bị đẩy lên nhiều lần.
Hiện lợn giống trung bình từ 7 đến 10 kg một con, có giá rất cao.
Giống lợn cao sản có nguồn gốc từ Đan Mạch có giá 3,6 triệu đồng một con.
Lợn móng cái, lợn hương giá từ 3,1 đến 3,2 triệu đồng một con.
Lợn mẹ trắng, lợn áp siêu thương phẩm có giá trung bình từ 2,2 đến 2,9 triệu đồng một con.
Có những giống lợn hương, lợn siêu thương phẩm phải đặt trước.
Thanh toán trước ít nhất 50% mới có hàng.
Thanh long vào chính vụ thu hoạch, giá bán tại vườn đã xuống đáy nhưng tiêu thụ rất khó khăn.
Tại vùng trồng thanh long Bình Thuận, giá mặt hàng này đang ở đáy.
Chỉ còn từ 2 đến 3 đồng một kg tại vườn.
Sau khi trừ chi phí thuốc men, phân bón, công chăm sóc thì gần như không còn lời.
Nhưng rất khó bán vì thương lái ưu tiên thu mua những vườn quen.
Theo dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc giảm thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Doanh nghiệp hàng không có thể sẽ được giảm 30% mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay.
Với phương án giảm 30%, mức thuế bảo vệ môi trường đối với nhiên liệu bay sẽ giảm 900 đồng một lít.
Xuống còn 2.100 đồng một lít, bảo đảm nằm trong khung thuế bảo vệ môi trường của nhiên liệu bay.
Quy định tại Luật Thuế bảo vệ môi trường.
Trong tháng 6 này, nhiều ngân hàng tiếp tục điều chỉnh giảm lãi suất huy động.
Đối với các khoản tiền gửi tiết kiệm.
Bốn ngân hàng thương mại nhà nước Agribank, Vietinbank, BIDV và Vietcombank.
Chiếm tới 50% tổng tiền gửi trên hệ thống ngân hàng tại Việt Nam.
Đều có sự điều chỉnh giảm lãi suất huy động đối với các khoản tiền gửi tiết kiệm kể từ tháng 6.
Cụ thể, bốn ngân hàng này đều điều chỉnh lãi suất tất cả các kỳ hạn trong khoảng từ 0,1 đến 0,5% một năm.
Biểu lãi suất tiết kiệm nằm trong khoảng từ 4% đến 6,5% một năm.
Áp dụng cho các kỳ hạn từ 1 tháng đến 36 tháng.
Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU được Quốc hội phê chuẩn.
Mở ra con đường mới cho nhiều mặt hàng nông sản Việt.
Nông sản được xem là một trong những ngành hàng đang đứng trước nhiều lợi thế vào EU.
Như cà phê, hạt tiêu, rau quả, mật ong tự nhiên, gạo.
Thuế xuất khẩu từ 5 đến 20% sẽ được giảm về.
Nông sản Việt Nam sẽ có lợi thế cạnh tranh rất lớn trên thị trường EU.
Theo đánh giá của các chuyên gia, các khu du lịch nghỉ dưỡng có thể sẽ xác lập.
Trật tự mới sau dịch COVID-19.
Các thị trường mới có nhiều khả năng dậy sóng, trở thành điểm dừng chân của các nhà đầu tư.
Đó là khu kinh tế đặc biệt Vân Đồn hay Phú Quốc, nơi sở hữu những bãi biển đẹp nhất hành tinh.
Những yếu tố mới lạ và sự tiếp thu những kinh nghiệm từ các điểm du lịch truyền thống.
Sẽ tạo ưu thế kép cho các vùng đất mới.
Đặc biệt, kinh tế ban đêm đã được nhìn nhận sẽ là một trong những giải pháp.
Thúc đẩy bất động sản nghỉ dưỡng tại Vân Đồn, Phú Quốc.
Trong kịch bản hồi phục hậu Covid-19, ngành du lịch Việt Nam xác định.
Cần tái cơ cấu, tạo dựng hệ sinh thái tiện ích đa dạng để trở nên hấp dẫn hơn.
Tăng thời gian lưu trú cũng như mức chi tiêu của khách du lịch.
Thưa quý vị, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất.
Trong 5 phút của chương trình. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.